Khi mà hôm thì cơ quan chức năng thông báo bắt được cả tấn nội tạng thối đang trên đường đem đi tiêu thụ.
Hôm thì thông báo phát hiện thủ đoạn cảnh tắm hóa chất dầu nhớt cho rau muống.
Phòng bệnh hơn chữa bệnh, trong khi chờ đợi các biện pháp ngăn chặn từ phía cơ quan chức năng.
Người dân hiện nay đã có nhiều lựa chọn chủ động hơn để bảo đảm cho bữa ăn của gia đình.
Trong khuôn khổ chương trình hôm nay, chúng tôi xin giới thiệu đến quý vị và các bạn một số giải pháp ứng dụng và công nghệ.
Trong trồng và chăm sóc rau sạch được người dân thực hiện tại nhiều nơi trong cả nước.
Dạo một vòng quanh các khu chợ, người tiêu dùng không khó để chọn mua được những mớ rau xanh mướt và đẹp mắt như thế này.
Tuy nhiên, những mớ rau ấy có phải là rau sạch hay không thì lại là một câu chuyện khác.
Số liệu khảo sát của Viện Chính sách và Chiến lược Phát triển Nông nghiệp Nông thôn cho thấy.
Hiện có tới 73% người bán rau tại Hà Nội.
Không thể phân biệt được rau bẩn và rau an toàn.
Tỷ lệ này ở người mua lên đến.
Ra mua rau thì không biết đấy là thực phẩm như thế nào, có an toàn hay không.
Vì bây giờ rau cỏ thì thường rất phun nhiều hóa chất.
Mà đi chợ thì tôi rất là lo lắng.
Thì với cái chất lượng rau của vệ sinh an toàn thực phẩm hiện nay.
Thì rau rất là khó biết nguồn gốc xuất xứ cũng như là về chất lượng.
Thời gian gần đây, thông tin về thực phẩm bẩn, đặc biệt là các loại rau phun hóa chất.
Tới nước thải đã khiến người tiêu dùng hoang mang.
Nhất là khi nhu cầu tiêu thụ thực phẩm của người dân ngày một tăng như hiện nay.
Trong khi những kẻ hám lợi vẫn không từ mọi thủ đoạn để kiếm lời.
Không ít người dân đã từ bỏ hẳn thói quen mua rau ngoài chợ.
Chuyển sang tự trồng rau để sử dụng cho bữa ăn hàng ngày.
Không đến từ bất kỳ những trang trại hay cánh đồng ngoại ô nào.
Mà đến từ chính sân thượng của nhà chị Nguyễn Thị Duyên ở huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Được biết đây chính là sản phẩm của nhóm khởi nghiệp Rau Việt.
Nắm bắt được nhu cầu thực phẩm sạch của người tiêu dùng.
Nhóm đã khởi nghiệp dựa trên mô hình rau sạch gia đình và bước đầu đã mang lại được những thành công.
Với tính chất công việc là một kế toán ngân hàng nên chị Duyên khá bận rộn.
Chị cho biết, trước đây để chuẩn bị cho bữa ăn, chị thường chọn mua rau ngoài chợ hoặc trong siêu thị.
Tuy nhiên, trước những thông tin như rau tẩm hóa chất, phun nhất thải, sử dụng thuốc kích thích tăng trưởng và thu hoạch trước thời gian cho phép.
Đã khiến chị quyết định tự trồng rau để phục vụ nhu cầu sử dụng của gia đình.
Tuy nhiên, mọi việc lại không hề đơn giản khi nhu cầu về rau thì nhiều mà đất trồng lại không có.
Qua tìm hiểu, chị Duyên đã quyết định sử dụng công nghệ trồng rau trong nhà của công ty Rau Việt.
Do nhóm sinh viên đến từ Học viện Nông nghiệp Việt Nam thực hiện vừa giành giải nhất cuộc thi Khởi nghiệp nông nghiệp 2015 vừa qua.
Qua một vài vụ rau thì tôi cảm thấy cái chất lượng rau.
Cũng rất là tốt, như cái độ bền của rau để trong tủ lạnh cũng có thể là để được cả tuần này.
Thì cũng nhiều khi là thu hoạch cũng ăn được lâu.
Hay là cái vị của rau thì mình cũng thấy khá là ổn so với cái rau trên thị trường bây giờ.
Mà cái quan trọng nhất là yên tâm khi sử dụng rau của mình mà không tốn nhiều thời gian chăm sóc.
Đây là công nghệ tưới phun mưa tự động được nhóm Giao Việt tư vấn cho gia đình chị Duyên sử dụng.
Công nghệ này cho phép hạn chế được tối đa khả năng lượng nước bốc hơi do tia phun mưa ngắn.
Ngoài việc tưới nước, công nghệ này còn cho phép kết hợp với việc bón phân và phun thuốc trừ sâu.
Giúp hạn chế sâu bệnh và cỏ dại phát triển.
Phù hợp với những loại cây mềm, yếu, hoa đang thụ phấn, tránh được dập nát.
Thì nó rất là hiệu quả, không chỉ đem lại là cái lợi ích đó là đáp ứng lại được cái nhu cầu phục vụ nước tưới tiêu cho cây trồng.
Ngoài ra thì nó còn giúp giảm cho cái chi phí lao động đi rất là nhiều.
Người ta khó kiểm soát được cái lượng nước tưới tiêu.
Nhưng mà khi áp dụng cái công nghệ của bọn em vào thì nó sẽ giúp giảm được cái chi phí lao động đấy.
Hoàn toàn bằng máy móc và tự động hết theo thời gian.
Để thuận lợi hơn cho khách hàng trong việc quản lý các vườn rau của mình.
Nhóm đã thiết kế một ứng dụng đi kèm có thể cài đặt trên máy tính hoặc điện thoại.
Với giao diện chức năng đơn giản và dễ dàng sử dụng.
Nhiều tính năng sẽ hiện trong một phần giao diện thiết bị như hẹn giờ đóng, mở thiết bị, kiểm tra điện năng tiêu thụ.
Tùy theo thời gian, không gian và mùa vụ, nhóm sẽ cài đặt các chế độ tưới khác nhau cho từng loại rau.
Các công nghệ tưới, công nghệ cảm biến độ ẩm, cảm biến thời tiết.
Để mà có thể không cần phải điều khiển, thậm chí chúng tôi không cần cài đặt.
Mà cây có thể cảm nhận được, hệ thống cảm nhận được là cây cần độ ẩm bao nhiêu, nhiệt độ bao nhiêu.
Từ đó cung cấp các chất dinh dưỡng cũng như là nước tưới.
Để cho cây có cái sự sinh trưởng và phát triển tốt nhất.
Gia đình chị Duyên chỉ là một trong số hơn 40 hộ gia đình đang sử dụng sản phẩm của công ty Rau Việt.
Với lợi thế là sinh viên nông nghiệp, những kỹ thuật cây trồng đã học.
Được các bạn trẻ trong công ty ứng dụng ngay vào thực tế.
Rồi từ những khó khăn đặt ra trong quá trình thực hiện.
Các thành viên trong nhóm lại tiếp tục nghiên cứu để hoàn thiện công nghệ.
Chính việc tạo ra môi trường vừa nghiên cứu vừa có thể áp dụng ngay vào thực tiễn.
Đã giúp cho nhóm khởi nghiệp này.
Phát triển vững chắc.
Điều đặc biệt là đối với dự án rau Việt.
Thì đã thu hút được rất đông các doanh nghiệp, các doanh nhân cổ phần vào.
Tham gia trong công ty cổ phần Rau Việt.
Đến nay thì các bạn đã vốn hóa được 1 tỷ 600 triệu đồng.
Cũng đã thu hút được hàng chục lao động tham gia trong cái công ty này.
Trồng rau trên sân thượng không phải là cách làm mới.
Nhưng lại là giải pháp có thể coi là khá hữu hiệu và an toàn nhất cho người tiêu dùng.
Trong tình hình thực phẩm bẩn tràn lan như hiện nay.
Bên cạnh đó, nhờ những ứng dụng.
Công nghệ thông tin, người dân đã dễ dàng hơn trong việc chăm sóc.
Mà không tốn nhiều thời gian, công sức.
Theo ý kiến của nhiều hộ gia đình.
Việc trồng rau tại nhà không chỉ đem lại hiệu quả về chất lượng.
Mà còn là một thú vui giải trí.
Lại vừa tạo không khí trong lành, vui vẻ sau một ngày làm việc căng thẳng.
Thưa quý vị, từ câu chuyện của nhóm khởi nghiệp Rau Việt cho thấy.
Nhu cầu rau sạch của các hộ gia đình sinh sống.
Trong thành phố là rất lớn.
Trước nhu cầu này, không chỉ nhóm khởi nghiệp.
Mà chính ở các thành phố đã có nhiều mô hình phát triển nông nghiệp sạch.
Bằng việc ứng dụng công nghệ trong khâu trồng và chăm sóc.
Là một trong những hợp tác xã trồng rau an toàn ra đời sớm.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Hợp tác xã Nông nghiệp Phước An, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã từng bước khẳng định mình trong công cuộc xây dựng nông thôn mới vững mạnh.
Hiện công việc chính của hợp tác xã.
Là sản xuất rau củ quả theo mô hình VietGAP.
Cung cấp cho hệ thống siêu thị và bếp ăn công nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh. Là như vậy, một hộ nông dân mà có diện tích đất ít qua một cái vụ rau vậy thì người ta cũng có thể thu.
Nhập khoảng từ 7 cho đến 10 triệu đồng là một năm như vậy người ta làm được là từ 7 cho đến 8 vụ. Hiện nay, hợp tác xã đang lên kế hoạch trồng thí điểm 10 hectare.
Theo hướng công nghệ cao sản xuất rau hữu cơ tại huyện Bình Chánh.
Thực hiện công việc này.
Hợp tác xã đã thành lập một đội ngũ kỹ thuật riêng.
Thành thạo về chuyên môn cây trồng.
Luân phiên đi kiểm tra đều đặn ở mỗi tổ trồng rau khác nhau.
Với hệ thống máy đo dư lượng thuốc bảo vệ thực vật.
Hay các chất hóa học khác nhau.
Mỗi một sản phẩm đều được đội ngũ này giám sát chặt từ khâu trồng.
Chăm sóc cho tới khi thu hoạch.
Ở đây chúng tôi đã cũng có mời các chuyên gia.
Những cái trường đại học Nông Lâm.
Về đây người ta cũng đã hướng dẫn cho bà con.
Về làm theo cái rau trước đây.
Thì người ta làm cái rau truyền thống, người ta chưa có biết.
Làm cách rau an toàn theo cái tiêu chuẩn VietGAP.
Thì từ đó chúng tôi mời các cái trường về đây.
Để tập huấn hướng dẫn cho bà con nông dân.
Người ta sẽ làm.
Trước đây người ta sử dụng phân thuốc.
Người ta không có biết là cái thời gian cách ly.
Nhưng mà hiện nay thì người ta vẫn biết được.
Thời gian cách ly và những cái thuốc nào.
Nó không có cho phép.
Thì người ta cũng không sử dụng.
Cũng là một đơn vị áp dụng thành công công nghệ.
Vào thực tiễn sản xuất.
Công ty Chánh Phong đã phối hợp với.
Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Nông nghiệp Công nghệ cao.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Xây dựng mô hình sản xuất hạt giống ớt.
Mô hình được thực hiện trồng trong điều kiện nhà màng.
Với quy trình chăm sóc hoàn toàn tự động.
Dựa trên những chỉ tiêu theo dõi cho thấy.
Cây ớt giống sinh trưởng và phát triển.
Tốt hơn hẳn so với cây trồng.
Trong điều kiện bình thường.
Chúng tôi áp dụng những công nghệ tiên tiến.
Thì sẽ đạt được cái năng suất.
Cao hơn bình thường.
Khoảng từ.
cho đến năm mươi
Theo đề án phát triển nông nghiệp đô thị.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Giá trị sản xuất nông nghiệp đến năm hai nghìn ba mươi.
Đạt 300 triệu đồng một hectare một năm.
và năm hai nghìn hai mươi năm
Đạt 500 triệu đồng một hectare một năm.
Với lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao.
Tại thành phố.
Hiện đã có giá trị sản xuất từ 200 đến 400 triệu đồng.
Và cá biệt.
Nhiều mô hình có thể lên đến 600 triệu đồng.
Cho đến 1 tỷ đồng một hectare một năm.
Từ thực tế trên.
Có thể thấy công nghệ đang là đòn bẩy.
Đưa nền nông nghiệp đô thị.
Thành phố Hồ Chí Minh phát triển bền vững.
Trước yêu cầu của thị trường.
Về đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Về chất lượng nông sản thực phẩm ngày càng cao.
Cũng như để nâng cao giá trị hàng hóa nông sản.
Và thu nhập của người nông dân.
Việc xác định và phát triển sản xuất nông nghiệp.
Ứng dụng công nghệ là hướng đi tất yếu.
Từ thực tế của nhóm khởi nghiệp do Việt.
Với công nghệ trồng rau không cần đất.
Cho các hộ gia đình.
Đến các mô hình nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Ở thành phố Hồ Chí Minh cho thấy đây chính là giải pháp.
Hiệu quả để ngành nông nghiệp có thể vững vàng.
Trước biến động về thị trường, giá cả.
Và xu hướng hội nhập hiện nay.
Tôi vừa thực hiện việc phân loại nông sản.
Và một số loại nông sản mà tôi vừa thực hiện.
Đó là đỗ này, táo, cà chua.
Và cả dâu tây nữa.
Và việc phân loại này.
Diễn ra vô cùng đơn giản và dễ dàng.
Tôi chỉ việc đưa tất cả các loại nông sản.
Mà tôi muốn phân loại lên hệ thống này.
Là chúng có thể tự động phân loại giúp tôi.
Dựa trên công nghệ xử lý hình ảnh.
Máy phân loại nông sản nói trên.
Là sản phẩm do nhóm sinh viên.
Thuộc khoa Công nghệ thông tin.
Của Học viện Nông nghiệp Việt Nam.
Và Đại học Bách khoa Hà Nội thực hiện.
Thông qua việc tìm hiểu các loại máy đã có.
Kết hợp với những kiến thức được học.
Nhóm đã nghiên cứu.
Chế tạo ra hệ thống phân loại nông sản.
Với cấu tạo khá đơn giản, dễ sử dụng.
Hệ thống của chúng tôi thì.
Bao gồm hai bộ phận chính.
Bộ phận thứ nhất đó là động cơ và băng chuyền.
Để đẩy nông sản.
Và hệ thống thứ hai đó là hệ thống camera.
Và máy tính dùng để thu nhận hình ảnh.
Và nhận dạng nông sản đó.
Về phần mềm thì.
ở đây chúng mình sử dụng công nghệ để xử lý hình ảnh
Tức là camera này sẽ liên tục thu nhận hình ảnh.
Của nông sản và sau đó nó sẽ.
Phát hiện xem khi nào có nông sản chạy.
Và rơi vào tầm nhìn của camera và nhận dạng.
Cái nông sản đó.
Theo nhóm nghiên cứu, mặc dù được đánh giá là tiện ích.
Nhưng hệ thống mới chỉ phân loại được.
Một vài loại rau củ quả có kích thước nhỏ.
Hiện nhóm đang tiếp tục nghiên cứu.
Để cải tiến hệ thống.
Sao cho việc phân loại được đa dạng hơn.
Thứ nhất là.
Phát triển phần cơ khí.
Để tăng tốc độ băng chuyền.
Và thiết kế thêm các loại.
Các hệ thống phân loại khác nhau.
Để phù hợp với từng loại rau củ quả khác nhau.
Thứ hai đó là.
Về độ phân giải của camera.
Với độ phân giải của camera cao hơn.
Thì chất lượng ảnh sẽ tốt hơn.
Và kết quả nhận dạng sẽ có khả năng.
Chính xác cao hơn.
Và cuối cùng đó là việc cải tiến.
Các giải thuật để tăng tốc.
Về mặt kết quả xử lý.
Nếu mà cái máy này mà được.
Hoàn thiện và được thực hiện ở Việt Nam.
Thì có thể có ứng dụng rất là lớn.
Nhất là bây giờ chúng ta đang hướng đến.
Cái nông trại hoặc những cái doanh nghiệp.
Nông nghiệp lớn.
Hiện sản phẩm máy phân loại nông sản.
Dựa trên công nghệ xử lý ảnh này.
Mới chỉ dừng lại ở dạng mô hình.
Nhưng nhóm nghiên cứu cho biết.
Đã có một số doanh nghiệp quan tâm đầu tư.
Được biết tại cuộc thi.
Kiến tạo những giải pháp khoa học.
Và công nghệ cho nông nghiệp.
Được tổ chức mới đây.
Sản phẩm của nhóm cũng được đánh giá cao.
Bởi tiện ích và tiềm năng ứng dụng cao.
Trong thực tiễn cuộc sống.
Hy vọng trong tương lai không xa.
Hệ thống nông sản mà chúng tôi vừa giới thiệu.
Ở phần trên của chương trình.
Sẽ góp phần không nhỏ trong việc phân loại nông sản.
Tại các nông trại giúp người lao động giảm thiểu được công sức.
Và tiết kiệm chi phí thuê nhân công.
Đến đây thì chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống.
Xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.